Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu và phát động xây dựng quỹ đền ơn đáp nghĩa năm 2000.
Dịp này, Mặt trận Tổ quốc tỉnh đã trao giấy khen cho 16 doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong đóng góp xây dựng quỹ đền ơn đáp nghĩa năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận tặng bằng khen cho 38 cá nhân là người có công với cách mạng tiêu biểu năm 2000.
Ngay sau lễ phát động xây dựng quỹ đền ơn đáp nghĩa năm 2019, nhiều tập thể cá nhân đã ủng hộ số tiền hơn 200 triệu đồng.